Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh 9 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất điều tra.
Đề nghị truy tố bà Đặng Thị Hàn Ni là luật sư phóng viên và ông Trần Văn Sĩ, luật sư, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Theo kết luận điều tra, trong thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Ông Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube tên LS Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook tên Nhà báo Hàn Ni.
Và một số đối tượng khác đã đăng tải và tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên các trang mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Nhằm xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng là chồng của bà Hằng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 15 tỷ đồng, cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ Hồng, Nhạn và Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ nữ trú tại quận Liên Triểu.
Vì tin lời của Nhạn và Hùng mà vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công an.
Chỉ trong chưa đầy 20 giờ sau khi gây ra vụ cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật trú tại huyện Phù Cát.
Tỉnh Bình Định đã bị lực lượng công an huyện Phù Cát nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã điều khiển xe máy đi dạo các tuyến đường trên địa bàn.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là nữ giới có mang theo tài sản bên người như nữ trang, túi sách.
Thì sẽ tìm cách tiếp cận rồi chọn thời cơ thực hiện hành vi phạm tội.
Được biết Nhật từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt thành công đối tượng truy nã Châu Ngọc Vinh.
Trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai sau hơn 14 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn giữa Phạm Văn Trác với Nguyễn Minh Nhật trú tại huyện Xuân Lộc.
Nên tối ngày 21 tháng 3 năm 2009, Nguyễn Tiến Trí là bạn của Trác đã rủ Châu Ngọc Vinh cùng 8 đối tượng khác.
Đi đánh Nhật gây thương tích 43%.
Sau khi gây án, các đối tượng trong nhóm Trác đều bị bắt.
Còn Châu Ngọc Vinh đã bỏ trốn.
Khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc ra quyết định truy nã về tội.
Cố ý gây thương tích.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Hoàng Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1.
Xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.